Thưa quý vị, sau hơn một năm trả hồ sơ để điều tra bổ sung, ngày hôm qua 23 tháng 3.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử và tuyên án các bị cáo trong đường dây mua bán bộ phận cơ thể người.
Do Tôn Nữ Thị Huyền, sinh năm 1975, đã chết cầm đầu.
Theo cáo trạng, vào năm 2017, Đào Đức Hai Việt sang Campuchia bán thận cho Huyền.
Sau khi về nước, Việt, Huyền và Đào Quang Hưng tiếp tục tổ chức mua bán thận.
Hưng cùng Việt đã môi giới cho Hoàng Đức Tùng, Phạm Quang Cảnh, Huỳnh Linh Tâm, Nguyễn Minh Tâm, Huỳnh Kim Ngân bán thận cho Huyền.
Những người này sau đó tiếp tục tìm kiếm người có nhu cầu bán thận để hưởng tiền môi giới.
Nhóm này đã đưa người bán thận đến các bệnh viện phòng khám ở tp hcm rồi đưa sang Campuchia làm phẫu thuật cắt ghép.
Tính từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 9 năm 2019, nhóm của Huyền đã tìm kiếm được 100 người bán thận và đưa 37 người sang Campuchia cắt ghép thận.
Huyền thu lợi bất chính.
1,4 tỷ đồng, Việt môi giới 40 người thu lợi 150 triệu đồng.
Cuối tháng 5 năm 2021, Huyền tử vong do bệnh nặng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đào Đức Hai Việt, Hoàng Đức Tùng, Đào Quang Hưng mỗi bị cáo 16 năm tù.
Huỳnh Kim Ngân mười hai năm tù, Phạm Quang Cảnh, Huỳnh Linh Tâm, Nguyễn Minh Tâm mỗi bị cáo mười năm tù.
Riêng một đối tượng tên là Vũ Trâm Duy Khôi bị tuyên phạt 16 năm tù, cộng cả án cũ phải chịu 24 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội danh mua bán bộ phận cơ thể người.
Hội đồng xét xử cũng buộc các bị cáo phải nộp lại số tiền thu lợi bất chính.
Liên quan đến vụ bốn nữ tiếp viên hàng không mang hơn 11 kg ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Hiện bốn nữ tiếp viên này đã được trả tự do và cơ quan công an cũng đã mời làm việc với nhiều người.
Để mở rộng điều tra, truy xét xử lý, trong đó thì đã bắt giữ hai nghi can.
Thông tin trên được Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó phòng Tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Tại buổi họp báo định kỳ vào chiều ngày 23 tháng 3, tuy nhiên danh tính của hai người bị bắt chưa được tiết lộ.
Trước đó vào ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định trả tự do.
Cho bốn nữ tiếp viên hàng không của Vietnam Airlines, đồng thời khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an tp Hcm cho biết, quá trình điều tra khi có dấu hiệu tội phạm hay các hành vi có dấu hiệu cấu thành.
Về tội phạm sẽ tiến hành các biện pháp điều tra chứ không phải là kết thúc vụ án.
Một thông tin từ Hưng Yên, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh này.
Phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ vừa triệt phá thành công đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá trực tuyến trên trang mạng bóng88.com với quy mô đặc biệt lớn.
Do Trần Duy Khương, chú tại quận Thanh Xuân, Hà Nội cầm đầu.
Quá trình điều tra xác định, từ năm 2015, Trần Duy Khương đã sử dụng tài khoản cá độ bóng đá cấp độ super.
Để tổ chức đánh bạc trên trang mạng bóng88com.
Từ tài khoản này, Khương chia nhỏ thành các tài khoản cấp độ master và agent cho các cấp dưới.
Là Nguyễn Hoàng Hiệp và Nguyễn Đức Hùng ở huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên và cấp cho những con bạc trực tiếp cá độ.
Các đối tượng sử dụng ứng dụng Zalo, Telegram, Messenger để trao đổi thông tin nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ một xe ô tô, 8 điện thoại di động.
Hai máy tính sách tay, 5 đầu thu phát sóng wifi, 114 triệu đồng và trên 1.000 trang tài liệu có liên quan.
Điều tra ban đầu xác định từ năm 2015 đến nay, số tiền đánh bạc lên tới hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.
Tính riêng từ cuối tháng 12 năm ngoái đến đầu tháng 3 năm nay, số tiền giao dịch là hơn 300 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố 7 bị can để tiếp tục điều tra mở rộng.
Cũng liên quan đến hành vi đánh bạc, 14 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang khởi tố.
Dạng sáng ngày 21 tháng 3, tại nhà đối tượng Nguyễn Thị Nga ở phường An Tường, thành phố Tuyên Quang.
Tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an thành phố Tuyên Quang.
Đã phát hiện bắt quả tang các đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Thu giữ trên 184 triệu đồng tiền dùng để đánh bạc.
Tiếp nhận tin báo của người dân về việc hai nam thanh niên bị.
Tấn công gây thương tích. Vào cuộc điều tra, công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Đã làm rõ và mời 8 đối tượng có liên quan lên làm việc.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào tối ngày 16 tháng 3, khi Nguyễn Văn Mạnh và Phan Mạnh Dũng.
Đang lưu thông trên đường thì bị một nhóm thanh niên mang theo hung khí đuổi đánh.
Gây thương tích ở vùng đỉnh đầu và mu bàn tay, phải nhập viện cấp cứu.
Cơ quan điều tra sau đó đã xác định được 8 đối tượng có liên quan.
Đồng thời thu giữ một tiếp sắt, đầu gắn dao bầu, một khẩu súng tự chế và 20 viên đạn.
Hiện vụ án đang được tiếp tục xác minh.
Tuổi đời còn rất trẻ nhưng không ngại ngần sử dụng các loại hung khí nguy hiểm.
Để gây thương tích cho người khác.
Liên tiếp các vụ việc được phát hiện ở khắp các tỉnh thành cho thấy.
Tình trạng thanh thiếu niên phạm tội đang rất đáng báo động.
Và tại tỉnh Hà Nam, một vụ án về gây dối trật tự công cộng vừa được khởi tố.
Với 34 đối tượng chỉ từ 16 đến 18 tuổi được xác định là có liên quan.
Đây là hai nhóm thanh thiếu niên.
Do Trần Tuấn Kiệt và Nguyễn Hoàng Khôi cùng chú tại thành phố Phủ Lý cầm đầu.
Để giải quyết mâu thuẫn, hai nhóm đã chuẩn bị hung khí.
Tập trung tại thôn Triệu Xá, xã Liêm Tuyền hỗn chiến gây thương tích.
Và mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Tôi và ba người bạn nữa đi rủ nhau đi lên Phủ Lý chơi.
Thì gặp một nhóm thanh niên có xích mích trước.
Thế là nhóm ấy có đuổi và đánh bọn tôi.
Hôm sau về bọn tôi có rủ bạn bè.
Và cầm vũ khí đi lên để tìm lại nhóm đấy.
Gặp lực lượng công an phát hiện.
Bọn tôi đã bỏ vũ khí và chạy.
Xác định đây là vụ án hình sự nghiêm trọng được xã hội đặc biệt quan tâm.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã tập trung lực lượng.
Xác minh điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng.
Qua điều tra, các đối tượng sinh sống ở các xã, phường và các huyện lân cận thành phố Phủ Lý.
Độ tuổi vị thành niên, nhưng do mâu thuẫn nên đã tập trung lại để giải quyết mâu thuẫn cá nhân.
Dẫn đến làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Qua sự việc trên thì đề nghị các phụ huynh, các nhà trường quản lý các cháu.
Cái giờ cao điểm buổi tối quản lý chặt chẽ, không để các cháu đi ra đường tham gia giao thông.
Lạng lách, đi xe lạng lách đánh võng trên các tuyến đường phố.
Gây mất tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Qua vụ việc này cho thấy, dù tuổi đời còn rất trẻ, nhưng hành vi của các đối tượng trên.
Là hành vi rất nguy hiểm cho xã hội, mang theo hung khí và sẵn sàng tấn công nhau bất cứ lúc nào.
Để hạn chế tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật, Công an tỉnh Hà Nam khuyến cáo.
Các gia đình phối hợp với nhà trường để quản lý con em mình, đồng thời để phòng ngừa.
Ngăn chặn hiệu quả tình trạng này, rất cần sự chung tay của gia đình và nhà trường.
Các tổ chức quần chúng và toàn thể xã hội cần định hướng cho các em lý tưởng sống tốt đẹp.
Trang bị những kỹ năng sống cần thiết để các em không mắc phải các hành vi vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, với hành vi tạt xăng đốt chết hai người trong gia đình, Trương Hoài Thương.
Trú tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt án tử hình.
Theo cáo trạng, vào tối 28 tháng 8, sau khi nhậu xong đi bộ về nhà, Thương nhớ lại mâu thuẫn.
Với mẹ kế là bà Nguyễn Thị Thanh Nhừng.
Nên đã nảy sinh ý định giết bà Nhừng.
Thương đã đi mua 3 lít xăng mang về nhà, thấy bà Nhừng và Trương Hoài Thanh là em trai cùng cha khác mẹ với mình đang nằm ngủ.
Đối tượng đã hất xăng rồi châm lửa đốt, làm bà Nhưng và Thanh bị cháy toàn thân và tử vong tại bệnh viện.
Sáng nay, công an các quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Đồng loạt tiến hành kiểm tra hành chính các điểm giao dịch thuộc công ty cổ phần kinh doanh F88.
Để làm rõ việc chấp hành pháp luật trong hoạt động cầm cố cho vay.
Kiểm tra hồ sơ tài liệu tại các điểm giao dịch cho thấy ngoài việc tính lãi suất khoản vay.
Các trường hợp vay mượn đều phải trả phí bảo quản hồ sơ cao gấp nhiều lần mức lãi suất theo quy định.
Kết quả kiểm tra hai điểm giao dịch tại quận Liên Chiểu cho thấy, ngoài khoản lãi vay theo quy định.
Người vay phải trả cho F88 khoản lãi dưới hình thức là phí ký gửi hàng hóa lên đến 48,8% một năm.
Nếu tất toán trước thời hạn 6 tháng.
Sẽ bị phạt 4,3% số dư nợ còn lại.
Ngoài ra các nhân viên còn tư vấn đề nghị người vay mua bảo hiểm tiền vay.
Cũng tại Đà Nẵng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng ngày hôm qua cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Triệt phá hai đường dây cho vay lãi nặng hoạt động tại Đà Nẵng và nhiều tỉnh miền Trung, bắt giữ 9.
Đối tượng cầm đầu đường dây cho vay lãi nặng.
Thứ nhất là Nguyễn Thành Thái, sinh năm 1989, trú thành phố Hồ Chí Minh.
Thái là người cung cấp tiền cho vay và tạo ra các app cho vay trên không gian mạng.
Sau đó phân ra nhiều tài khoản con giao cho đàn em quản lý.
Để che giấu hành tung, Thái từ thành phố Hồ Chí Minh xuống quê vợ tại Sóc Trăng để ở.
Việc tổ chức cho vay và thu tiền tại các tỉnh miền Trung, Thái giao cho đàn em là Đỗ Hồng Sơn.
Sinh năm 1998, Trần Văn Uy sinh năm 2001 và Trần Văn Hiếu sinh năm 1991.
Cùng quê huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Ba đối tượng này thuê các phòng trọ, căn hộ tại Đà Nẵng để ở và sử dụng nhiều phương thức tiếp cận.
Cho rất nhiều người vay tiền với lãi suất ngất ngưỡng từ 280 đến 400% một năm.
Những trường hợp chậm trả tiền, các đối tượng dùng mọi thủ đoạn để uy hiếp.
Qua khám xét các địa điểm, cơ quan công an đã thu giữ nhiều chứng cứ, tài liệu liên quan đến hành vi.
Cho vay lãi nặng của các đối tượng, trong đó có hàng trăm hồ sơ vay vốn của các cá nhân.
Kết quả đấu tranh bước đầu xác định từ tháng 7 năm 2000.
Đến nay, nhóm đối tượng do Nguyễn Thành Thái cầm đầu đã cho 345 người trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tỉnh Quảng Nam vay với 1.435 lượt, tổng số tiền cho vay hơn 10 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 2 tỷ đồng.
Từ tháng 7 năm rồi em làm tới hôm nay là được 7 tháng.
Ra đây hoạt động với phương thức là rải tờ rơi.

đến nay nhóm đối tượng do nguyễn thành thái cầm đầu đã cho ba trăm bốn mươi năm người trên địa bàn thành phố đà nẵng

200 người trên địa bàn Đà Nẵng, Quảng Nam, Thừa Thiên Huế và Thanh Hóa vay hơn 1.000 lượt.
Với tổng số tiền cho vay hơn 6 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 1 tỷ đồng.
Tập trung lại là không phải là đối tượng ở địa bàn của Đà Nẵng.
Hầu hết là đối tượng toàn là những cái đối tượng có tiền án tiền sự.
Ít nhất cũng hai tiền án, rồi tiền sự thì rất là nhiều.
Số này là tụ tập kết hợp với nhau.
Đây là cũng là một trong những cái khó khăn.
Cái vướng mắc thứ hai là đối tượng hoạt động với cái địa bàn là không phải là tại một địa điểm.
Mà rất là nhiều cái tỉnh thành, nhất là các cái tỉnh thành mà đông dân phức tạp.
Thứ hai nữa là xác minh cái số lượng người vay.
Thì rất là đông, tại vì là rất là nhiều tỉnh thành.
Cho nên cái này cũng một trong những cái vấn đề rất là khó cho lực lượng công an.
Trong công tác thu thập chứng cứ để đấu tranh triệt phá với cái nhóm tội phạm này.
Trong ngày 23 tháng 3.
Lực lượng chức năng tiếp tục thực hiện khám xét ngôi nhà ở xã Tam Giang, huyện Núi Thành, Quảng Nam.
Là nơi nhóm đối tượng trong đường dây của Nguyễn Thành Thái cất giấu hồ sơ vay vốn của những khách hàng.
Trên địa bàn tỉnh.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa tuyên phạt Lâm Thị Thanh Thúy.
Trú tại huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, 16 năm tù vì hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, vào năm 2018, Thúy cần tiền để tiêu xài và phục vụ nhu cầu cá nhân.
Nên đã dùng 19 giấy đăng ký xe máy và ô tô giả để tạo niềm tin với các bị hại.
Rằng mình có điều kiện để trả nợ nhằm vay mượn tiền hoặc ký hợp đồng bán xe.
Kết quả Thúy đã chiếm đoạt gần 1 tỷ 760 triệu đồng của 5 người.
Ngoài mức án 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và 3 năm tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Hội đồng xét xử còn buộc bị cáo phải hoàn trả lại.
Số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.